Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ trao tặng lịch Block 2017 cho các đơn vị bộ đội thuộc Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Bộ Tư lệnh Hải quân đang làm nhiệm vụ tại các vùng biên giới và hải đảo.
Thay mặt những người làm công tác xuất bản, in và phát hành trong cả nước, Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Hoàng Vĩnh Bảo đã trao tặng 3.000 block lịch năm 2017 cho các đơn vị thuộc Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đang làm nhiệm vụ tại các vùng biên giới và hải đảo.
Đây là hoạt động có ý nghĩa, góp thêm một ấn phẩm văn hóa tinh thần để đồng bào chiến sĩ đón Tết vui xuân. Đồng thời, đây cũng là món quà tri ân của ngành xuất bản, in và phát hành sách Việt Nam đến với các cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ canh giữ, bảo vệ chủ quyền lãnh thổ đất nước.
Thay mặt cho các cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ ở các vùng biên giới hải đảo, Thiếu tướng Đỗ Danh Vượng, Phó Chính ủy Bộ đội Biên phòng và Chuẩn Đô đốc Đặng Minh Hải, Phó Chính ủy Quân chủng Hải quân đã cảm ơn tình cảm và những món quà Tết quý báu của những người làm công tác xuất bản, in và phát hành trong cả nước, đồng thời hứa sẽ luôn vững vàng bản lĩnh chính trị, vượt qua mọi gian khó, giữ chắc tay súng, bảo vệ toàn vẹn vùng trời, chủ quyền lãnh thổ của đất nước.